hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin lỗi gia đình bà PTS công khai trên hệ thống loa phát thanh. Trước đó, gia đình bà PTS ở thôn Ca Bạc Lụ, xã Nam Cao có hai cháu nhỏ, 10 tuổi và 7 tuổi, trở về từ thành phố Hải Phòng vào ngày 9 tháng 1. Do thời điểm hai cháu nhỏ trở về Thái Bình thì thành phố Hải Phòng đang là vùng đỏ, nên ban chỉ đạo phòng.
Về chủ đề trên, trước những quy định riêng của các địa phương trong chủ trương chống dịch, tiến sĩ phân tích.
Chính quyền địa phương hiện nay mỗi nơi là một cách, không nhất quán, do đó gây khó khăn trong việc tiếp cận thông tin của người dân.
Nhiều nơi do sợ trách nhiệm và thói quen quản trị đã vi phạm quyền riêng tư của người dân.
Thậm chí có hành động như khóa cửa, dán thông báo trước cửa nhà dân.
Thứ nhất, đó là việc làm trái pháp luật, thể hiện sự cứng nhắc và thói quen xấu của cán bộ địa phương.
Thứ hai, việc khóa cửa và dán thông báo là một sự kỳ thị, phân biệt đối xử không đáng có đối với những công dân xa quê.
Nhiều năm trở về địa phương. Họ sẽ cảm thấy tổn thương, đó là thói quen rất xấu của người thực thi công vụ.
Khi dễ dãi trong xâm phạm quyền công dân.
Tiến sĩ cũng cho rằng khi chính phủ đã có chủ trương chấp nhận chung sống với virus SARS-CoV-2.
Việc các địa phương cần làm là kiểm soát rủi ro, nhưng không phải bằng cách vi phạm các quyền công dân như vậy.
Về mặt vĩ mô, có thể dừng đếm số ca bệnh.
Khi chúng ta đã có tỷ lệ vaccine bao phủ gần như 100% dân số.
Và chính sách hiện tại đã xác định mở cửa và sống chung với dịch COVID-19.
Mặt khác, nhu cầu về quê ăn Tết là nhu cầu chính đáng của người dân xa quê, đó cũng là quyền của họ.
Trước khi về, họ là người băn khoăn nhất và đã phải tính toán các phương án phù hợp.
Họ cũng sợ nhiễm COVID-19 và lây cho chính gia đình của mình.
Khi được hỏi đâu là ranh giới giữa việc hy sinh lợi ích cá nhân, thiểu số.
Vì cộng đồng và việc xâm phạm quyền lợi chính đáng của người dân.
Trong dịch, tiến sĩ Bùi Thanh Minh nhấn mạnh, không có ranh giới nào cả.
Nếu đã là quyền công dân, được pháp luật quy định thì cần tuyệt đối tuân thủ.
Những sự đồng thuận đó là lệ làng và nên xóa bỏ nó trong xã hội hiện đại.
Tất cả hành động của chính quyền và công dân đều phải hợp hiến, hợp pháp.
Tư duy trăm cái lý không bằng một tí cái tình, thể hiện sự tùy tiện.
Cản trở sự tiến bộ của xã hội văn minh.
Người dân và chính quyền đều có trách nhiệm thượng tôn pháp luật.
Đó là nền tảng của xã hội pháp quyền.
Sau khi những hình ảnh nhốt người dân trong nhà, khóa trái cửa trở thành chủ đề tranh cãi.
Đại diện huyện Thiệu Hóa đã có trả lời, đó không phải là chủ trương của huyện.
Mà do một xã, tổ giám sát covid mười chín cộng đồng vì quá lo lắng.
Nên đã áp dụng biện pháp thái quá trên tinh thần tự nguyện của người dân.
Huyện đã chỉ đạo xuống xã mở khóa cho các hộ dân có người cách ly.
Và yêu cầu họ tự giác chấp hành.
Tuy nhiên, chúng ta không nên quá gay gắt về vấn đề này.
Vì dù sao còn rất nhiều hộ gia đình khác đang sinh sống tại đây.
Sự lo lắng của chính quyền địa phương ở nơi này cũng có cái lý.
Tuy nhiên, cách hành xử của họ lại có một chút tiêu cực.
Hy vọng với mỗi người dân, việc tự nguyện áp dụng biện pháp cách ly.
Là điều chúng ta cần làm khi về đến quê nhà.
chúc quý vị và các bạn đón thết nhầm dần hai nghìn hai mươi hai an khang thịnh vượng